Thưa quý vị và các bạn, 12 người Việt Nam mới tạo ra năng suất lao động bằng một người Singapore.
Hay là 5 người lao động Việt Nam thì mới có năng suất bằng một người Malaysia.
Đó là những con số được đưa ra trong một báo cáo gần đây của Tổ chức Năng suất châu Á.
Vậy nguyên nhân nào khiến năng suất lao động của Việt Nam còn ở mức thấp?
Giải pháp dài hạn nào để cải thiện năng suất lao động cho toàn bộ nền kinh tế?
Tránh khả năng Việt Nam sẽ bị mắc vào bẫy thu nhập trung bình.
Và trong chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Dây chuyền công nghệ từ những năm 90 của thế kỷ trước.
Lực lượng công nhân với tay nghề còn nhiều hạn chế.
Quy mô và năng lực sản xuất còn thấp.
Sử dụng lực lượng công nhân có tay nghề phổ thông nên xưởng nội thất này cần nhiều người làm việc.
Năng suất thấp, tạo ra ít sản phẩm và chất lượng còn hạn chế.
Theo lãnh đạo công ty, nếu như tuyển dụng được lao động chất lượng cao, cải thiện được tay nghề.
thì năng suất lao động của xưởng có thể nâng cao từ 3 đến 4 lần. Tuy nhiên, trong suốt nhiều năm, doanh nghiệp vẫn miệt mài đi tìm lời giải cho bài toán cải thiện.
Nguồn lao động địa phương và tìm nguồn nhân công.

cải thiện nguồn lao động địa phương và tìm nguồn nhân công chất lượng cao
Để mà có cái sản phẩm tốt, để mà lao động tốt, để mà nâng cao chất lượng.
Nhiều khi rất khó.
Sử dụng thiết bị cũ, công nghệ lạc hậu cùng nguồn nhân lực chất lượng thấp.
Đang là tình cảnh chung của nhiều doanh nghiệp gỗ nhỏ và vừa ở Việt Nam.
Kết quả nghiên cứu mới đây của Đại học Lâm nghiệp Việt Nam cho thấy.
Nguồn lao động phổ thông nhiều nên năng suất ngành gỗ của Việt Nam vẫn còn rất thấp.
Chỉ bằng 50% so với Philippines, 40% so với Trung Quốc và 20% so với Liên minh châu Âu EU.
Cả nước có 5 trường đại học đào tạo chế biến lâm sản với quy mô hàng năm.
Chỉ tuyển 300 sinh viên và 7 trường đào tạo nghề, khoảng 600 học viên.
Chúng ta đang thiếu là thiếu các họa sĩ thiết kế, các kiến trúc sư thiết kế.
Chuyên ngành nội thất, tức là chuyên sâu về nội thất, tức là thiết kế design cho các cái sản phẩm gỗ.
Hiện nay chúng ta là cái đó chúng ta đang thiếu.
Và thứ hai nữa là hiện nay cái đội ngũ kỹ sư lâm nghiệp là rất thiếu.
Tôi đang nói là rất rất thiếu.
Ví dụ như nhà máy của tôi hiện nay có 1.000 công nhân.
Thì có chỉ khoảng 10 kỹ sư lâm nghiệp thôi.
Cái tỷ lệ rất ít.
Ngành công nghệ thông tin, một trong những ngành được đánh giá là có năng suất lao động cao nhất cả nước.
Gấp từ 3 đến 10 lần so với những ngành khác.
Nhưng nếu đem so sánh với những quốc gia khác trên thế giới như Ấn Độ.
Thì chỉ bằng 40.
hay là trung quốc chỉ bằng sáu mươi năm
Nguồn nhân lực của chúng ta tuy là rất là đông.
Nhưng mà lại chưa tinh.
Cho nên chúng ta vừa gặp cái vấn đề là vừa thừa vừa thiếu.
Chúng ta thừa nhân lực nhưng mà chúng ta lại thiếu những.
nhưng mà lại chưa tinh
nhưng mà lại chưa tinh
Khả năng đáp ứng được nhu cầu của khách hàng.
Theo Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam.
Khu vực doanh nghiệp có vai trò rất quan trọng trong việc nâng cao năng suất lao động của toàn nền kinh tế.
Nhưng hiện 96% trong tổng số 600.000 doanh nghiệp lại là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Khá nhiều doanh nghiệp trong số này vẫn đang sử dụng công nghệ lạc hậu 2 đến 3 thế hệ so với mức trung bình của thế giới.
Trong đó, 76% thiết bị máy móc, dây chuyển công nghệ nhập từ nước ngoài thuộc thế hệ những năm 1990.
Khoảng 75% số thiết bị đã hết khấu hao.
Thiết bị là đồ tân trang.
Bên cạnh đó, đa phần lao động được đào tạo theo kiểu cầm tay chỉ việc, chuyên nghề, đào tạo dăm bữa nửa tháng.
Đủ kỹ năng để người lao động đứng vào dây chuyền sản xuất giản đơn.
Chính vì vậy, dù số lượng doanh nghiệp hùng hậu.
Nhưng chưa thực sự là động lực quyết định tăng trưởng năng suất lao động của nền kinh tế.
Và những rào cản từ năng suất lao động được coi là nguyên nhân chính.
Khiến khối doanh nghiệp này gặp nhiều khó khăn trong việc cải thiện chất lượng sản phẩm.
Và mở rộng quy mô sản xuất.
Năng suất cao thì doanh nghiệp người ta mới có thể thu hút được cái đầu tư làm ăn phát triển.
Vì có lợi thì người ta mới làm, mới mở rộng sản xuất.
Cái thứ hai là nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Và cái thứ ba mới có điều kiện để nâng cao cái chất lượng sống vân vân cho người lao động.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê.
Năng suất lao động của toàn nền kinh tế theo giá hiện hành năm 2018.
Đạt 102 triệu đồng một lao động.
Mặc dù năng suất lao động tăng 5,93% so với năm 2009.
Nhưng thực tế cho thấy, trong khoảng một thập niên gần đây.
Năng suất lao động tại Việt Nam dù thuộc nhóm thấp nhất trong khu vực.
Nhưng lại có dấu hiệu tăng trưởng chậm lại.
Năng suất lao động của Việt Nam hiện nay chỉ bằng 7% mức năng suất của Singapore, 17,6.

và bằng 56,7% của Philippines.
Việt Nam đang là một trong những quốc gia có năng suất lao động thấp nhất trong ASEAN.
Và phải nói rằng trong những năm qua.
Mặc dù chúng ta đã có những nỗ lực để cải thiện năng suất.
Nhưng mà cái khoảng cách về năng suất của chúng ta với các nước ASEAN đang giãn ra.
Như vậy cái khả năng bắt kịp cái năng suất của những cái nền kinh tế hàng đầu trong ASEAN là rất là khó khăn.
Trong tất cả các phép đo lường, chúng tôi sử dụng các cái dữ liệu khác nhau.

Năng suất lao động Việt Nam còn rất thấp và điều này là bắt nguồn.
Từ cái việc là cái môi trường làm việc, cái điều kiện làm việc.
Các cái mật độ sử dụng công nghệ và vốn của Việt Nam là còn thấp.
Cũng như là tay nghề, kỹ năng của người lao động còn thấp.
Điều ấy nó giải thích là vì sao mà cái thu nhập của chúng ta hiện nay vẫn còn thấp.
Vào loại thấp nhất trong nhóm thấp nhất ở trong khu vực ASEAN.
Nói riêng và là khu vực châu Á nói chung.
Nhiều chuyên gia cho rằng hiện xu hướng dịch chuyển lao động.
Từ khu vực nông nghiệp qua công nghiệp, dịch vụ còn chậm.
Và bắt đầu có hiện tượng dịch chuyển ngược.
Theo một khảo sát gần đây, trong giai đoạn 2004 đến năm 2018.
Mới chỉ chưa đến 1/5 số lao động khu vực nông nghiệp.
Chuyển sang khu vực công nghiệp dịch vụ.
Đặc biệt, tỷ lệ chuyển dịch ngành nghề và kỹ năng của người dân tộc thiểu số rất thấp.
Có gần 1/4 lao động khu vực này đã dịch chuyển từ khu vực công nghiệp sang nông nghiệp.
Từ công việc có tay nghề sang công việc không có tay nghề.
Hiện nay thì phần lớn cái nguồn lao động của chúng ta hiện nay.
Vẫn đang hoạt động trong cái khu vực nông lâm thủy sản.
Và với mọi nền kinh tế thì cái năng suất lao động trong khu vực này.
Vẫn là cái khu vực có năng suất lao động thấp nhất.
Cái lượng lực lượng lao động rẻ, không có kỹ năng của chúng ta.
Thì vẫn rất lớn.
Và nó bị nằm kẹt ở trong cái khu vực nông thôn.
Nằm kẹt ở trong những cái địa bàn khu vực nông nghiệp chẳng hạn.
Nhưng không thể nào mà dịch chuyển sang cái ngành có năng suất cao hơn.
Và đây là một cái vấn đề mà chúng tôi cho rằng là một vấn đề.
Lớn của nền kinh tế Việt Nam, rất là nghiêm trọng, nhức nhối của Việt Nam.
Theo khảo sát của tổ chức Oxfam.
Hiện có hơn 80% số lao động nông nghiệp Việt Nam của năm 2010.
Vẫn tiếp tục làm nông nghiệp vào năm 2018.
Mặc dù có định hướng, nỗ lực rõ về chuyển dịch cơ cấu lao động nông thôn.
Chỉ có dưới 8% số lao động nông nghiệp chuyển sang khu vực công nghiệp hoặc dịch vụ.
Đối với nhiều thanh niên có bằng cấp cao.
Bức tranh dịch chuyển nghề nghiệp cũng không rõ ràng.
Do chưa tìm được việc làm phù hợp.
Lực lượng lao động của các bạn.
Dù đã có sự chuyển dịch từ khu vực thấp sang khu vực cao qua các năm.
Nhưng vẫn còn chậm và có xu hướng chuyển dịch ngược.
Một trong các nguyên nhân đến từ quá trình chuyển dịch cơ cấu kinh tế của các bạn.
Tuy theo hướng tích cực nhưng còn chậm.
Các ngành công nghiệp, dịch vụ.
Nhất là những ngành dịch vụ mũi nhọn như tài chính, tín dụng, du lịch.
Còn chiếm tỷ trọng thấp.
Vào trung tuần tháng 2 năm 2019.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Phối hợp với Đại sứ quán Nhật Bản.
Tại Việt Nam và Bộ Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản.
Đã tổ chức hội thảo cải thiện năng suất lao động Việt Nam.
Để tăng năng lực cạnh tranh quốc gia.
Tại hội thảo, các chuyên gia đã thảo luận về thực trạng năng suất lao động Việt Nam hiện nay.
Những vấn đề đặt ra nhằm cải thiện năng suất lao động quốc gia.
Cải thiện và thúc đẩy tăng năng suất lao động.
Là một trong những vấn đề cốt lõi đối với nền kinh tế của các bạn hiện nay.
Tăng năng suất lao động chính là yếu tố quyết định.
Tới sức cạnh tranh của doanh nghiệp và của nền kinh tế.
Năng suất lao động cao đồng nghĩa với phát triển nhanh, bền vững.
Chống tụt hậu so với các nước trong khu vực.
Theo các chuyên gia Nhật Bản.
Năng suất cần phải trở thành động lực chính thúc đẩy năng lực cạnh tranh.
và phát triển kinh tế của Việt Nam.
Mặc dù có nhiều năm hợp tác kinh tế chặt chẽ.
Việt Nam đã không áp dụng bất kỳ công cụ năng suất nào của Nhật Bản.
Đầy đủ hoặc thậm chí một phần.
Chúng tôi đã đặt mục tiêu.
Để buộc phải tìm cách làm khác.
Tư duy khác trong việc tăng năng suất lao động.
Theo tôi, phong trào năng suất quốc gia.
Nên được thực hiện trong ít nhất vài năm.
Với các mục tiêu rõ ràng.
Đảng, chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp.
Nên làm việc cùng nhau.
Để vượt qua bẫy thu nhập trung bình và đạt thu nhập cao trong tương lai.
Việt Nam nên hướng tới tăng trưởng năng suất lao động bền vững từ 7 đến 8%.
Các chuyên gia cho rằng.
Nâng cao năng suất là yếu tố quan trọng.
Trong phát triển kinh tế của một quốc gia.
Và chỉ có tăng năng suất.
Việt Nam mới có thể tăng trưởng kinh tế nhanh và bền vững.
Trong đó phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và nâng cao năng suất trong khu vực này.
Sẽ đóng vai trò quan trọng.
Trong việc nâng cao năng suất lao động quốc gia.
Có thể nói là nền kinh tế Việt Nam cũng giống như bất cứ một cái nền kinh tế nào.
Thì khu vực doanh nghiệp nhỏ vừa và siêu nhỏ.
Bao giờ cũng là động lực chủ yếu của tăng trưởng.
Bao giờ cũng là xương sống của cái nền kinh tế.
Cho nên nâng cấp được cái khu vực doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thậm chí là siêu nhỏ.
Vươn tới được những cái chuẩn mực quốc tế.
Thì đấy là cái điều kiện để có thể nâng cao năng suất lao động trong khu vực này.
Và để tăng cường cái khả năng thu hút cái lực lượng lao động trong khu vực này.
Và đóng góp vào cái tăng trưởng năng suất trong nền kinh tế.
Cái tăng năng suất thì nó phải đến từ vấn đề phải tư duy.
Tư duy của người lãnh đạo doanh nghiệp.
Tư duy của lãnh đạo các cấp.
Và tư duy của người lao động.
Thế nhưng mà tại sao lại cái tư duy của Việt Nam?
Nó chậm thay đổi như vậy.
Thì tôi nghĩ rằng là cái vai trò của thay đổi.
Cái môi trường cũng như là thể chế.
Nó rất là quan trọng.
Để nó tạo ra một cái môi trường mà.
Cạnh tranh vì năng suất nó được coi trọng.
Thì lúc đấy mọi người mới quan tâm vào cái việc tăng năng suất.
Cái quan trọng ở đây là cái trao quyền tự chủ.
Để người lao động người ta tự nâng cao cái năng lực.
Cũng như là khả năng trong cái người ta tự chủ động trong cái việc này.
Tự học hỏi, tự tìm tòi.
Và tự khai thác cái năng.
Lực của người ta trong cái tiến trình nâng cao năng suất lao động.
Là một vấn đề quan trọng của Việt Nam trong thời gian tới.
Làm sao để tạo được một cái môi trường kinh doanh.
Để cho họ thực sự có động lực.
Họ làm kinh doanh sản xuất với những cái chi phí.
Và nhỏ thôi.
Những cái rào cản của họ trong thị trường.
Họ tăng cái sức cạnh tranh lên.
Và dần dần họ cải thiện được cái khả năng tổ chức của họ.
Khả năng sản xuất của họ.
Và chọn lọc ở trong cái quá trình cạnh tranh.
Và từ đó thì họ tăng hiệu quả lên.
Làm thế nào?
Tạo những cái cơ hội.
Đào tạo nghề nghiệp.
Cho thanh niên, cho tuổi trẻ.
Thông qua các trung tâm xúc tiến thương mại.
Ở dưới địa phương.
Bởi vì họ là những cái nơi mà gắn kết các doanh nghiệp với nhau.
Thì họ có thể họ tạo ra những cái khóa học miễn phí.
Đấy cho những cái người công nhân của ta.
Để mà họ học nghề.
Rồi để họ nâng cao kiến thức.
Để mà họ có thể học những cái công nghệ mới.
Chẳng hạn như ngoại ngữ, vi tính chẳng hạn.
Nâng cao cho họ để họ có một cái.
Lòng yêu nghề để họ yên tâm.
Làm việc trong một cái môi trường lâu dài và phát triển tốt.
Trong cái môi trường mở cửa như chúng.
Sự đột phá về năng suất lao động.
Chính là động lực tăng trưởng của nước ta.
Trong giai đoạn tới.
Bởi với sự chuyển đổi sang nền kinh tế số.
Việt Nam sẽ không thể dựa mãi vào mô hình tăng trưởng thâm dụng lao động.
Trong bối cảnh thế giới có nhiều biến động.
Như của cách mạng công nghiệp 4.
Chuyển đổi kinh tế số.
Việt Nam cần chuyển sang tăng trưởng dựa vào tăng năng suất.
Thông qua việc phân bổ nguồn lực hiệu quả.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đặc biệt, Việt Nam cần tạo ra môi trường kinh doanh thuận lợi.
Giúp các doanh nghiệp có điều kiện.
Trong hoạt động khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Thưa quý vị và các bạn.
Cải thiện năng suất lao động phải đến từ.
Nỗ lực tự thân của mỗi cá nhân.
Và năng lực nội tại của cả một cộng đồng doanh nghiệp.
Chính phủ cũng cần vào cuộc.
Có tầm nhìn, mục tiêu.
Chia sẻ thông tin, khuyến khích.
Và môi trường kinh doanh phù hợp.
Để đưa nền kinh tế Việt Nam.
Từ lắp ráp đơn giản đến tạo ra giá trị.
Đầu tiên cần tái phân bổ nguồn lực.
Chuyển dịch lao động dư thừa.
Sang các khu vực có năng suất cao hơn.
Hiện lao động dư thừa đang nằm nhiều.
Trong nông nghiệp và kinh tế cá thể.
Kinh tế hộ gia đình.
Muốn cải thiện năng suất cần chuyển dịch nguồn lao động này.
Từ khu vực có năng suất kém.
Sang khu vực có giá trị gia tăng cao hơn.
Việc này sẽ tạo dư địa.
Để tăng năng suất, tái phân bổ nguồn lực.
Quý vị thân mến.
chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay
Xin được kết thúc tại đây.
Mỗi tuần một chuyên đề, bàn luận đến một vấn đề của doanh nghiệp.
Hy vọng chương trình sẽ mang đến cho quý vị và các bạn.
Những thông tin thiết thực.
Quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình.
Trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv vn.
Hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.